Hoạch và biện pháp bảo vệ phù hợp, vừa đảm bảo an toàn nhưng không gây xáo trộn sinh hoạt của người dân. Mặc dù phải thực thi nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an thành phố đều lấy đó là vinh dự, trách nhiệm lớn lao trước chính quyền và nhân dân. Tinh thần là cán bộ chiến sĩ công an cũng sẵn sàng làm bất cứ nhiệm vụ gì thì phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như là cũng thực hiện cái nhiệm vụ chung của xã hội, toàn xã hội chúng ta hiện nay. Trong đó thì cái tinh thần của anh em thì cũng vừa là làm việc nhưng mà cũng vừa là chú ý đảm bảo thực hiện các yêu cầu y tế để đảm bảo vừa an toàn cho mình vừa an toàn cho mọi người. Một buổi chúc mừng sinh nhật đầy bất ngờ mà cả khách sạn Vanda dành tặng cho một vị khách nước ngoài ngay tại nơi cách ly ở trung tâm thành phố. Dẫu có phần thiếu thốn đi một ít so với bình thường, nhưng họ vẫn sẵn sàng chia sẻ và trao nhau sự lạc quan, tin tưởng lớn lao. Giữa mùa dịch Covid-19, ở thành phố bên bờ sông Hàn, tình người vẫn luôn chan chứa và đẹp đẽ như vậy. Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn yêu cầu các quận, huyện khẩn trương rà soát hành khách trên chuyến bay QR974. Đây là các hành khách bay cùng với bệnh nhân số 34 mắc COVID-19. Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh thì có khoảng 76 hành khách bay cùng với bệnh nhân số 34, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh có 31 khách thì tính đến nay đã tìm được 29 hành khách.
Có 6 người trong số này đã có kết quả âm tính, 22 người được lấy mẫu đang chờ xét nghiệm và một trường hợp cách ly tại nhà.
Sở Y tế tp Hcm yêu cầu các quận huyện áp dụng các biện pháp cách ly, theo dõi sức khỏe đối với hành khách trên chuyến bay và những người tiếp xúc gần đang lưu trú tại tp Hcm.
Trước đó, bệnh nhân số 34 tại tỉnh Bình Thuận mắc COVID-19 đã bay từ Mỹ quá cảnh tại Qatar, đáp chuyến bay QR 974 nhập cảnh sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều nay, UBND thành phố Hà Nội thông báo đề nghị các công dân đi học tập, du lịch từ các vùng dịch khi về Hà Nội từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 qua nhiều con đường khác nhau.
Nhập cảnh trực tiếp qua sân bay Nội Bài, qua các sân bay trong nước, sau đó về sân bay Nội Bài hoặc nhập cảnh qua đường bộ, đường sắt, đường thủy.
hiện đang cư trú trên địa bàn tp hcm cần phải liên hệ cơ quan y tế theo số điện thoại chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
0969 082 115, 0949 396 115 hoặc trung tâm cấp cứu 115 để được lấy mẫu xét nghiệm miễn phí.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, do lo ngại dịch Covid-19 mà người dân thủ đô đã hạn chế ra đường cũng như là không tụ tập nơi công cộng.
Điều này đã khiến cho các tuyến phố thủ đô vắng vẻ khác lạ so với ngày thường.
Đây là những tín hiệu đáng mừng trong việc thay đổi nhận thức của người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Khu vực Hồ Gươm 8 giờ, giờ cao điểm sáng.
Khác hơn với khung cảnh phương tiện đi lại đông như mắc cửi.
Đi bộ trên các vỉa hè như những ngày trước đây.
Kể từ khi Hà Nội ghi nhận liên tiếp những ca dương tính với virus covid mười chín.
Người dân đã hạn chế ra đường, khiến những con phố lớn trở nên vắng vẻ lạ thường.
Phải nói là người dân cũng có ý thức, chính vì cái ý thức đó mà cho nên là đường phố vắng lắm.
Và hàng quán là đóng cửa nhiều.
Tại vì người ta ý thức mà, ý thức là người ta không đi ra ngoài đường nhiều.
Không đi đến quán nhậu rồi không đi đến các tập trung các nơi khác.
Cho nên là ra ngoài đây thì thấy đường phố thì phải nói là cũng rất là vắng vẻ.
Nhưng mà trong cái vắng vẻ đó thì bác thấy là như thế là rất tốt, vì đấy là người dân có ý thức.
Khối phố từ tổ dân phố, từ ngõ xóm là nói chung là đều mọi người đa số đều có ý thức cả.
Thứ hai là ngay ở phường tớ là coi là loa là coi là di động là kéo đầu ngõ.
Cuối ngõ là nói cặn kẽ cho mọi người về cách phòng chống dịch.
Rồi là coi là các cái biện pháp phòng ngừa để làm sao mà coi là chống dịch lây lan.
Coi là có cái hiện tượng gì là coi phát hiện ngay kịp thời.
Không chỉ đường phố trong cộng đồng mà nhiều gia đình có ý thức hơn trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Những chai nước rửa tay như thế này hay những hộp khẩu trang là những vật dụng dễ dàng nhìn thấy nhất ở mỗi hộ gia đình.
Gia đình bác ấy thì là vì mình cũng ý thức được cái chuyện này cho nên là có đeo khẩu trang.
Và nó có dùng nước sát khuẩn và cũng rửa rất nhiều, xà phòng rất nhiều trong một ngày.
Thì đấy ý thức của mỗi gia đình đấy.
Thế nhưng mà trong cộng đồng thì bác thấy là đi đến đâu nhá là người ta cũng bảo là nếu bác chưa có khẩu trang thì bác phải đeo khẩu trang.
Thế rồi là nếu mà bác phải vào họ cũng đều có những cái lọ kháng khuẩn để mình rửa tay.
Đến những nơi đó mà mình cảm thấy nhưng mà người ta cũng có cái giữ chuẩn mực ấy.
Thì mình mới gọi là vào, chứ còn nếu mà mình thấy nó xô bồ quá mà không có cái ngăn chặn dịch thì bản thân như gia đình bác cũng không vào đâu.
Mà mình cũng cáo lỗi mình đi về.
Đến tháng sau này là giỗ đây này, theo ông người âm ấy.
Tháng 3 này là giỗ đấy, nhưng mà coi là tớ tính toán từ bây giờ rồi, là khả năng là năm nay là thông báo cho cái nội dung ở quê là coi là năm nay vì hoàn cảnh bệnh dịch thế để phòng dịch tốt thì coi là làm mâm cơm ở trên này.
Thế còn sang làm tốt thì lại về.
Rõ ràng với những nỗ lực từ phía các cơ quan chức năng, các bộ ngành liên quan thì những chuyển biến trong ý thức của người dân và cộng đồng trong công tác phòng chống dịch là tín hiệu vô cùng tích cực.
Cả xã hội cùng chung tay đẩy lùi dịch viêm phổi cấp.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.